Để chuẩn bị kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2024.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa giao Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các sở ban ngành.
Ubnd các quận huyện hỗ trợ tất cả các thí sinh Đà Nẵng đang ở ngoài thành phố.
Kịp thời trở về tham dự kỳ thi tại Hội đồng thi Đà Nẵng trước ngày 31 tháng 8 năm 2020.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu thí sinh đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Để lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai trước khi về nhà, phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh.
Có thí sinh đang ở Đà Nẵng để hỗ trợ, bảo đảm cho các thí sinh được tham gia kỳ thi.
Đề nghị công an thành phố chỉ đạo lực lượng làm nhiệm vụ chốt chặn, kiểm soát.
Đối chiếu theo danh sách của Sở Giáo dục và Đào tạo, cho phép số thí sinh trên trở về từ phía Quảng Nam.
Và Thừa Thiên Huế được qua chốt kiểm soát.
Ngoài ra, hỗ trợ tất cả thí sinh các tỉnh hiện đang ở tại Đà Nẵng được dự thi tại Hội đồng thi Đà Nẵng.
Khi có đề xuất bằng văn bản của Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh.